Khi Nguyễn Xuân Quý bị bắt, hắn đã khai ra tên của một đối tượng trên địa bàn Hà Nội đã từng bắt tay với mình trong phi vụ đặt hàng 300 viên thuốc lắc. Đó chính là Hương Mầu.
Lúc đó, khi đang điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, nhận đơn đặt hàng, Quý giấu 300 viên thuốc lắc vào các vỏ túi trà Thái Nguyên, sau đó giao cho đàn em Nguyễn Văn Ngọc đi giao.
Đã mang số ma túy này đến chung cư Mi Pếch Gia Lâm, nơi ở của Hương Mẩu để giao hàng.
Ngoài phi vụ kể trên, Nguyễn Văn Ngọc còn khai, tối ngày 10 tháng 3 năm 2021, theo chỉ đạo của Nguyễn Xuân Quý, Ngọc đã mang hai túi chứa khoảng 1.000 viên thuốc lắc đến giao tại kho của Hương Mẩu ở phường Đức Giang, quận Long Biên.
Những lời khai của các đối tượng trong đường dây của Nguyễn Xuân Quý đã đem đến cho cơ quan điều tra nhiều thông tin rất quý giá về đối tượng Hương Mẩu. Đặc biệt trong đó có hai địa chỉ liên quan tới hoạt động mua bán ma túy của Hương. Đó là một căn hộ ở tầng 34 chung cư Mipec Gia Lâm và một căn nhà được xem là kho chứa hàng của Hương ở phường Đức Giang, Gia Lâm. Đối tượng này đã chọn cái vị trí của căn thuê nhà là một cái căn chung cư bị góc khuất camera.

những lời khai của các đối tượng trong đường dây của hương đặc biệt trong đó có hai địa chỉ liên quan tới kho chứa hàng của hương

Không hoạt động theo bất kỳ quy luật nào cả.

Trong 5 đối tượng bị bắt cùng Hương Mẩu tại chung cư Mipec hôm đó có cả hai đàn em đắc lực là Ngô Duy Dương và Nguyễn Thành Đức.
Ngay sau khi bắt Hương và đàn em thành công, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an Hà Nội đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp tại kho hàng của cô ta tại địa bàn tổ 20, phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Tại đây phát hiện thu giữ 29,743 gram ma túy tổng hợp. Đổi.
Cú chốt hạ cuối cùng trong phương án đánh bắt mà ban chuyên án lập ra đó là mũi tấn công ập vào căn hộ số 0809 của khu chung cư 87 Lĩnh Nam để khống chế Nguyễn Nhự Lý.
Lúc này Lý đang ở cùng một cô bạn gái. Tưởng rằng dưới sự che chở của Hương Mẩu mình sẽ được an toàn, nhưng thực tế bà trùm Hương Mẩu đã bị tra tay vào còng trước hắn chỉ khoảng một tiếng đồng hồ.
Được tìm thấy tại ba căn nhà ở phường Đức Giang, Ngọc Lâm và Thượng Thanh. Cô đã bán cho Quý Ngạn bao nhiêu kg ma túy đá và mua của gã mấy ngàn viên kẹo?
Cô có nhắn nhủ gì với đối tượng Chen không?
Khương Mầu hoàn toàn bị đánh gục.
Thực ra thì đối với cái vụ án này, khi chúng tôi bắt giữ toàn bộ cái ổ nhóm của Hương Mẩu thì có lẽ là chúng tôi đã chặt đứt được một cái nguồn cung cấp ma túy trên địa bàn thành phố.
Nguồn ma túy lớn trên địa bàn thành phố.
Và như vậy thì rõ ràng là chúng ta cũng đã góp phần vào với cái việc chặt đứt đường dây này.
Ổ nhóm này thì nó đã làm giả.
Một phần góp phần vào giảm cái tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn thành phố.
Để triệt phá băng nhóm này, cơ quan điều tra đã phải đầu tư không ít thời gian và công sức bởi kẻ cầm đầu vô cùng quỷ quyệt.
Hương Mẩu có nhiều đàn em trung thành, mối quan hệ sâu rộng, rất nhạy bén, nghe ngóng thu thập thông tin, cố tình hoạt động không theo một quy luật nào.

Cơ quan điều tra khó lòng nắm bắt.
Thế nhưng cho dù có mưu mô quỷ kế đến đâu, Hương Mẩu và đồng bọn cũng không thể thoát khỏi vòng vây của lực lượng công an.
Bà trùm Hương Mẩu và đường dây ma túy giữa lòng thủ đô cuối cùng đã bị triệt phá bằng một kế hoạch đánh bắt hoàn hảo.
Câu chuyện này sẽ được gửi đến quý vị và các bạn trong chương trình Hồ sơ vụ án ngày hôm nay.
Đi làm các xét nghiệm, Huyền trả công cho Việt từ 15 đến 25 triệu đồng một quả thận nếu phẫu thuật ghép thận thành công.
Sau đó Đào Quang Hưng cũng sang Campuchia bán thận và quen biết với bị cáo Huyền.
Việt cùng Hưng đã môi giới Huỳnh Kim Ngân, Huỳnh Linh Tâm, Hoàng Đức Tùng, Phạm Quang Cảnh, Nguyễn Minh Tâm bán thận cho Việt.
Từ đó những người này cũng tham gia đường dây với Huyền.
Khi tìm được khách bán thì nhóm phân công đưa sang Campuchia, Huyền dẫn đến thủ đô Phnom Penh, tập trung tại một khu vực.
Mỗi ngày Huyền sẽ tổ chức đưa hai người vào bệnh viện để phẫu thuật cắt thận.
Xong việc, người bán thận sẽ được nghỉ dưỡng, đưa về nước và được trả từ 200 đến 210 triệu đồng.
Từ tháng 4 năm 2017 đến ngày 21 tháng 1 năm 2019, nhóm của Huyền đã tìm kiếm được 100 người bán thận và đưa 37 người sang Campuchia cắt ghép thận.
Quá trình từ khi nhận được thông tin nghi vấn đến khi lên kế hoạch bóc gỡ thành công, đường dây mua bán nội tạng chỉ diễn ra trong khoảng thời gian ngắn.
Nhưng những sự thật mà các cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đưa ra ánh sáng đã khiến nhiều người phải trăn trở và bàng hoàng.
Từ một việc làm có tính chất nhân đạo, sự biến tướng của việc hiến tạng đã trở thành một tội ác gây nên những hậu quả khôn lường cho nạn nhân.
Đây sẽ là một hồi chuông cảnh tỉnh cho tất cả mọi người, để cho những ai đang có ý định hãy dừng lại trước khi quá muộn. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, những năm trở lại đây, thành phố Hồ Chí Minh được xem là địa bàn vừa tiêu

Vào các ngày lễ lớn như 19 tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng.
Ngay từ những ngày đầu tháng 6 năm 2020, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an.
Thành phố Hồ Chí Minh mở đợt cao điểm tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, chủ động tấn công tội phạm. Qua công tác tuần tra nắm bắt tình hình địa bàn, đến đầu tháng 7, các trinh sát đội 6 phối hợp với phòng 4 Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an phát hiện dấu hiệu về một đường dây vận chuyển buôn bán trái phép chất ma túy đang lén lút hoạt động tại một.
Thời điểm này, trinh sát phát hiện Phạm Đình Nhân, sinh năm 1977, ngụ tại phường 7, quận Gò Vấp.
Một đối tượng từng lĩnh án 10 năm tù treo do tham gia đường dây ma túy đã bị đơn vị triệt phá năm 2008.
Đối tượng thường xuyên đi gặp gỡ nhiều đối tượng lạ mặt tại các quận huyện.
Tháng 6 năm 2020, đội 6 phòng PC03, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện một đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Nguồn hàng từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh qua các tỉnh miền Tây vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Trong đó nổi cộm đối tượng tên là tên Nhân, là mắt xích quan trọng tiêu thụ và mua bán ma túy trên địa bàn Hồ Chí Minh.
Tiến hành ngoại tuyến giám sát, thu thập tài liệu chứng cứ, trinh sát nhận thấy Nhân là một trong những mắt xích có thể liên quan đến đường dây mua bán.
Vận chuyển trái.
Phép chất ma túy và đơn vị đang theo dõi nên quyết định báo cáo với Ban Chỉ huy Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cho xác lập chuyên án để tiến hành đấu tranh làm rõ.
Bình thường thôi thì anh em cũng ráng ráng chạy cho bằng kịp.
Hoặc là anh em nào mà chạy theo được trước.
Anh em nào đã mặc áo mưa sẵn trước rồi á.
Thì mình tấp vô mình tranh thủ.
Mình mặc lẹ lẹ lẹ thật lẹ cái áo vô.
Xong rồi mình cố gắng mình chạy theo anh em.
Mình hỏi coi anh em chạy tới đâu rồi, tới đâu rồi.
Để mình bắt kịp với anh em để mình không để mất đối tượng.
Khi mà đối tượng tới biên giới rồi.
Thì đối tượng lại ngồi chờ trong xe.
Mình thì mình lại không được tiếp xúc gần với đối tượng được.
Mình phải giữ khoảng cách.
Mình phải kiếm một cái chỗ nào đó thật là kín đáo.
Để mình che bản thân mình lại.
Thì ở những nơi như vậy thì lại thường hay có rất nhiều muỗi.
Thì mình lại muỗi có chích nhưng mà cũng không dám đập lớn tiếng.
Hoặc là cũng không dám làm cái gì để mà gây các đối tượng nó chú ý.
Liên tục nắm thông tin từ các mũi trinh sát báo về.
Kết hợp với những kinh nghiệm điều tra khám phá từ các vụ án ma túy trước đó.
Ban chuyên án xác định tất cả những hành động của Loan chỉ là chiêu trò.
Nhằm đánh lạc hướng cơ quan công an.
Bởi vào tháng 2 năm 2020.
Khi triệt phá đường dây vận chuyển ma túy từ Campuchia về tp Hcm tiêu thụ.
Loan là cánh tay đắc lực, nhưng cô ta đã chứng minh được yếu tố ngoại phạm.
Ban chuyên án yêu cầu các tổ công tác phải hết sức thận trọng.
Không bỏ lọt bất cứ thông tin nào từ Loan và các đồng phạm.
Trinh sát ngoài tuyến đeo.
Bám bảo vệ trước mỗi chuyến hàng một tuần hoặc 10 ngày.
Loan thường thuê một số đối tượng nghiện hút từng có tiền án tiền sự.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trực tiếp lên nằm ngày đêm ở biên giới để nghe ngóng tình hình.
Rồi báo lại hàng giờ để cô ta biết cách đối phó.
Canh với các đối tượng thì mỗi người chúng tôi là phải góp công rất là nhiều.
Thậm chí là nhiều lúc mà bản thân đói quá.
Thì lại không dám bỏ vị trí.
Để mà đi ăn.
Vì sợ lúc mà mình đi thì các đối tượng lại chạy xe ra ngoài.
Thì lại mất dấu đối tượng.
Đường Sài Gòn thì lúc đó thì lại rất là kẹt và trời rất là nắng.
Nhưng mà mình cũng phải ráng mình cẩn thận.
Và mình rất là tỉnh táo để mà theo để không để mất đối tượng.
Nếu như khu vực biên giới tỉnh Tây Ninh bị các cơ quan chức năng bịt chặt.
thì chuyển xuống an giang đồng tháp hay kiên giang

Trường hợp biên giới tỉnh nào cũng bị kiểm soát.
Thì sử dụng thủ đoạn dương đông kích tây.
Giả bộ tập trung ma túy về biên giới tỉnh này.
Nhưng lại chia nhỏ ma túy.
Rồi thuê người dân ở các tỉnh trẻ dần vào trong nội địa.
Sau đó cất giấu vào trong những thùng trái cây các loại.
Để chuyển tiếp về khu vực vùng ven thành phố Hồ Chí Minh.
Nhét vào một chỗ hoang vắng nào đó.
Rồi báo cho Loan biết.
Các đối tượng này.
Trước khi giao dịch mua bán ma túy.
Liên lạc, hẹn điểm.
Đối tượng Loan trực tiếp giao dịch với đối tượng Campuchia.
Chuyển hàng bỏ vào thùng trái cây.
Chuyển vào đây cho đối tượng Loan.
Hoặc là đối tượng Loan trực tiếp ra nhận.
Sau đó đối tượng Loan đã liên lạc với đối tượng Nhân.
Các đối tượng này thường giao dịch mua bán trái cây.
Trong các chợ, các siêu thị.
Giống như là một người dân đi chợ mua.
Đi mua trái cây, mua đi chợ bình thường.
Kiên trì các biện pháp nghiệp vụ.
Ngày 7 tháng 8 năm 2020.
Sau khi nhận được thông tin.
Các đối tượng đang tập kết ma túy.
Chờ thời cơ tuồn qua biên giới.
Rồi vận chuyển vào thành phố.
Nên ban chuyên án đã lên phương án tổ chức triệt phá.
Một ngày sau khi tất cả các mũi trinh sát tập trung quân số.
Cắm chốt 24 trên 24 giờ.
Tại các nơi trọng yếu.
Đã được xác định từ trước.
Thì lại nhận được thông tin.
các đối tượng đang tập kết ma túy
Không trực tiếp vận chuyển nữa.
Mà chuyển sang vận chuyển theo xe khách đường dài.
Theo dõi đối tượng thì nắm được.
Một cái nguồn tin là.
Các đối tượng sẽ tiến hành.
Vận chuyển và giao nhận ma túy.
Vào trong sáng ngày mai.
Thì lúc đó thì bản thân tôi.
Đã báo cáo lên ban chỉ huy phòng.
Ban chỉ huy đội.
Và xin ý kiến chỉ đạo của ban chỉ huy là.
Lập
Bao vây xung quanh để khi nào mà đối tượng mà.
Vừa giao nhận.
Cái số ma túy đó là sẽ tiến hành.
Ập vô và bắt quả tang.
Canh cả một ngày.
Thì cũng không thấy các đối tượng xuất hiện.
Anh em chúng tôi thì vẫn ráng gồng.
Vẫn ráng sức của mình là để.
Tiếp tục canh thêm nửa ngày nữa.
Thậm chí là một ngày hôm sau luôn cũng được.
Để xem coi là các đối tượng.
Thực hiện hành vi phạm tội hay không.
Vẫn không thấy các đối tượng xuất hiện.
Và cũng không thấy người giao.
Vận chuyển ma túy tới cho các đối tượng.
Nên là chúng tôi là buộc là phải.
Tiếp tục theo dõi các đối tượng.
Để xem coi là.
Quy luật hoạt động của chúng có gì thay đổi hay không.
Và cũng như là.
Có những các đối tượng khác có liên quan hay không.
Đang trong lúc nóng lòng nhất.
Thì ban chuyên án nhận được thông tin.
Vào tối mùng 1 tháng 9 năm 2020, các đối
Sẽ đánh hàng.
Các tổ trinh sát được lệnh tổ chức đón lọng.
Sáng sớm ngày 2 tháng 9.
Là chúng tôi nắm được là.
Các đối tượng sẽ vận chuyển.
Một số lượng ma túy rất là lớn.
Về phố Hồ Chí Minh qua đường biên giới.
Tập kết số ma túy ở.
Chợ đầu mối Hóc Môn.
Và sẽ được vận chuyển lên.
Gần kho chứa ma túy.
Của các đối tượng.
Thì vào thời điểm đó tôi nhớ rất rõ là.
Vào rạng sáng ngày 2.
Chín là vào tầm 3-4 giờ sáng.
Là lúc đó là.
Trên gần xung quanh nhà đối tượng.
Rất là vắng.
Và ở khúc những cái con đường.
Của đối tượng ở thì lại.
Lúc sáng thì lại không có ai mà ra đó.
Cho nên là việc mà.
Anh em trinh sát mà.
Kiếm một cái chỗ kín đáo để mà.
Núp mà để mà theo dõi.
Các đối tượng thì cũng rất là khó khăn.
Nhưng mà chúng tôi đã cố gắng.
Rất nhiều, cố gắng hết sức.
Bởi vì biết được đây là.
Thời điểm để mà phá án rồi.
Thì nên là chúng tôi đã vượt qua.
Rất là nhiều khó khăn.
Và khi phát hiện.
Người vận chuyển.
Giao số hàng đó tới cho các đối tượng.
Thì số hàng đó đã được.
Ngụy trang rất là cẩn thận.
Và tinh vi nó là được ngụy trang.
Trong những các thùng.
Chở trái cây.
Thì lúc mà xe trái cây vừa tới.
Và phát hiện các đối tượng.
Ra để mà nhận cái số hàng đó.
Thì lập tức.
Và đồng thời tất cả các anh em trinh sát.
Ập tới bắt quả tang các đối tượng.
Thời điểm mà trinh sát.
Khống chế bắt quả tang các đối tượng.
Thì trong đó.
Có đối tượng chính là đối tượng Loan.
Lúc bắt khống chế thì các đối tượng này.
Đã manh động.
Vùng vẫy và chống trả.
Với lực lượng công an.
Trong đó có một đối tượng Nhân.
Anh em trinh sát khống chế đối tượng Nhân này đã.
Dùng dãy đánh Lợi.
Lực lượng trinh sát và.
Cắn tay lực lượng trinh sát mình.
Đã chảy máu.